Tết Ship Xí của người Thái Trắng được tổ chức vào ngày 14 tháng 7 hàng năm.
Có nét tương đồng với ngày rằm tháng 7, Tết Vu Lan báo hiếu.
Ngày này thường được người dân tộc Thái tổ chức với quy mô rất lớn.
Không kém gì ngày Tết Nguyên đán cổ truyền.
Đối với những người dân ở bản Mai Quỳnh, xã Mường Bon, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tết năm nay lại có ý nghĩa hết sức đặc biệt khi đây đã là năm thứ 10.
Họ được tổ chức trên quê hương mới, bản tái định cư của huyện Quỳnh Nhai.
Ngay từ sáng sớm, ông Nùng Văn Tấm cùng các thành viên trong gia đình.
Đã tất bật chuẩn bị cho ngày Tết Ship Xí truyền thống của người dân tộc Thái Trắng.
Síp xí tiếng Thái nghĩa là 14.
Tết Ship Xí được tổ chức trong một ngày duy nhất.
Thậm chí là một bữa cơm duy nhất vào trưa ngày 14 tháng 7 âm lịch hàng năm.
Đây là ngày con cháu hướng về ông bà tổ tiên.
Là dịp người lớn dành sự quan tâm, chăm sóc đặc biệt đến thế hệ con cháu.
Vào những ngày này, khắp nơi trong các bản người Thái trắng.
Đều rộn rã tiếng chiêng, tiếng trống cầu mong cho mùa màng tươi tốt.
Cuộc sống dân bản ấm no, hạnh phúc, đời đời bền vững.
Năm nay, gia đình nhà ông Tấm cùng 42 hộ dân bản tái định cư Mai Quỳnh.
Ăn Tết với một tâm trạng vui tươi đặc biệt hơn.
Cuộc sống hiện nay của bà con ấy từ trước đến bây giờ là ổn định.
Vì là từ chuyển xuống.
Thì thời chuyển xuống thì khó khăn.
Nhưng bây giờ đã qua gọi là 10 năm rồi.
Hiện nay, thứ nhất bà con quen xuống cái môi trường.
Thứ hai về lại hòa hợp với cộng đồng.
Thứ ba về lại phát triển kinh tế mình cũng khá lên.
Và hiện nay tổ chức Ship Xí hàng năm là cũng quá ổn định.
Bản Mai Quỳnh, xã Mường Bon, huyện Mai Sơn.
Là bản tái định cư của người Thái Trắng, huyện Quỳnh Nhai.
Do nước sông Đà dâng cao, ngập hết đất ở và đất sản xuất.
Nên 42 hộ dân trong bản đã được di chuyển đến đây vào tháng 10 năm 2000.
Cuộc sống ban đầu còn nhiều khó khăn do thay đổi nơi ở, phong tục, tập quán.
Nhưng đến nay, nhà nào cũng đã có của ăn của để, cuộc sống luôn tràn ngập niềm vui.
Bên mâm cỗ ngày Tết vẫn giữ được nét truyền thống độc đáo vốn có.
Đặc biệt, bây giờ không thiếu các thức ăn ngon là sản phẩm do chính bàn tay lao động của những người dân nơi đây tạo ra.
trong thời gian dài số bản tốt càng nhỏ nhiều người có thể chụp lấy một chút cho nhận thức mạnh mẽ

Tổ tiên cho chúng tôi, chúng tôi sướng lắm này, mời các con các cháu cả bản này về ăn thăm.
Từ trước và bây giờ thì nó thoải mái hơn.
Đã như thời trước thì tìm.
Chuẩn bị một cái bữa tiết chi phí này, bữa tiết Nguyên đán của mình thì nó hơi khó một tí.
Như thời xưa, nhưng mà bây giờ thì nó vì tâm lý mình nó thoải mái.
Đấy thì muốn gì nó có đấy.
Sau hơn 10 năm xa quê, đến nay những người Thái trắng ở bản Mai Quỳnh.
Cũng đã có được mối quan hệ khăng khít với những người dân bản địa.
Cũng giống như Tết Nguyên đán, trong những ngày ăn Tết ship xí.
Nhà nào cũng được hàng xóm sang chúc Tết.
Không chỉ trong bản mà còn ở các bản bên cạnh.
Chính tình cảm tốt đẹp mà những người hàng xóm mới dành cho.
Người Thái Trắng Quỳnh Nhai ở bản Mai Quỳnh.
Thật sự đã có được cuộc sống ấm no và hạnh phúc.
Hàng năm chúng tôi đến là cứ ngày này là đến trước hết là thăm sức khỏe của gia đình.
Chúc sức khỏe giữa dân tái định cư và cái dân sở tại.
Thì chúng tôi thường thường là phải tổ chức để tăng thêm một cái tình đoàn kết.
Để giao lưu học hỏi nhau về cái kinh nghiệm sản xuất, về làm ăn.
Để tăng thêm thu nhập và như là làm giàu.
Cho quê hương.
Tết Ship Xí với người Thái trắng ở Sơn La có ý nghĩa góp phần củng cố.
Gắn kết, thống nhất giữa các thành viên trong gia đình và cộng đồng.
Đến nay, với người dân ở bản Mai Quỳnh.
Tết Ship Xí càng đặc biệt hơn.
Bên mâm cơm ngày Tết, cùng chén rượu thơm nồng.
Người dân nơi đây lại được sum vầy, trò chuyện.
Cùng chúc nhau những điều tốt lành nhất trong cuộc sống.
Với một cuộc sống mới tại một nơi ở mới.
Cùng những người bạn mới.